Hôm nay 22 tháng 12, nhiều hoạt động đã được tổ chức trên khắp cả nước.
Nhân dịp kỷ niệm tròn 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng mười hai năm 1944, 22 tháng mười hai năm 2020 và 31 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Hai tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2020.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vào sáng nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã tổ chức chương trình.
Gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện lãnh đạo thành phố, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 cùng hơn 600 tướng lĩnh.
Mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, cán bộ cao cấp quân đội.
Đã nghỉ hưu và đại diện gia đình các cán bộ quân đội đã mất trên địa bàn thành phố.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Bản chất cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ luôn được các cán bộ chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam.
Gìn giữ, phát huy ngay cả khi đã rời quân ngũ.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tp hcm đánh giá cao, trân trọng, biểu dương.
Và cảm ơn sự đóng góp, tinh thần gương mẫu của các cựu chiến binh đang sinh sống trên địa bàn thành phố.
Những thành tựu to lớn mà đất nước đã đạt được ngày nay có sự đóng góp quan trọng của các cựu chiến binh.
Các cựu chiến binh luôn là niềm tin, chỗ dựa của chính quyền.
Trong quá trình thực hiện công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Thay mặt khoảng 70 hội viên, Thiếu tướng Nguyễn Văn Chương.
Chủ tịch Hội Cựu chiến binh tp hcm khẳng định.
Thời gian qua, bằng tâm huyết và trách nhiệm, Hội Cựu chiến binh thành phố tiếp tục phát huy bản chất.
Truyền thống bộ đội Cụ Hồ, danh hiệu cao quý, bình dị mà nhân dân tin yêu trao tặng.
Cho cán bộ, chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.